Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến công tác của đoàn công tác Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đến làm việc tại Bắc Kinh và Thượng Hải, Trung Quốc, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Đã trao đổi làm việc với nhiều cơ quan hữu quan của phía bạn nhằm tìm hiểu kinh nghiệm.
Trong việc triển khai xây dựng hệ thống đường sắt tốc độ cao.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư được Chính phủ giao triển khai các thủ tục để sớm hoàn thành thẩm định báo cáo.
Nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ động xây dựng phương án hợp tác với các nhà tài trợ nước ngoài để huy động nguồn vốn.
Cân đối bố trí kế hoạch vốn triển khai dự án.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã có chuyến công tác tìm hiểu nghiên cứu về lĩnh vực này.
Đoàn công tác đã làm việc với Cục Đường sắt Trung Quốc về kinh nghiệm xây dựng tuyến đường sắt tốc độ cao.
Cách thức nghiên cứu khả thi dự án đường sắt, huy động nguồn lực, phát triển công nghiệp đường sắt, đào tạo nguồn nhân lực.
Trực tiếp tham quan và trải nghiệm tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Kinh Thượng Hải có chiều dài hơn 1.300 km.
Và làm việc với tập đoàn toa xe Trung Quốc để trao đổi kinh nghiệm phát triển ngành công nghiệp đường sắt.
Công nghệ tàu khách tốc độ cao, công nghệ thông tin tín hiệu, thiết kế và giá thành đoàn tàu khách mà Trung Quốc đang sử dụng.
Là một trong 8 vườn thú có lịch sử lâu đời ở khu vực châu Á và thế giới.
Thảo Cầm Viên Sài Gòn là điểm đến văn hóa du lịch hấp dẫn, độc đáo giữa lòng thành phố Hồ Chí Minh.
Vào dịp cuối tuần, người dân địa phương và du khách thường ghé lại Thảo Cầm Viên để hòa mình vào thiên nhiên.
Để tái tạo năng lượng sau những ngày lao động học tập căng thẳng.
Nằm ở vị trí trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, Thảo Cầm Viên Sài Gòn là công viên bảo tồn động thực vật có quy mô.
Và tuổi đời lâu nhất trong cả nước.
Tại đây đang chăm sóc nuôi dưỡng 2.144 cá thể động vật của 128 loài.
Trong đó có các loài động vật nhập ngoại đang sinh trưởng phát triển tốt như hươu cao cổ, hà mã, ngựa vằn, sư tử, hổ Bengal.
Động vật được phân chia thành nhiều khu vực khác nhau như thú ăn thịt, thú có vú, chim, bò sát, động vật ăn cỏ hay các loài thú nhỏ.
Các loài thú ở đây đều được nuôi nhốt trong chuồng cẩn thận.
Nên việc ngắm nhìn thuận tiện và an toàn.
Hàng năm Thảo Cầm Viên Sài Gòn đón tiếp hơn 1,8 triệu lượt khách tham quan.
Và là nơi chữa lành tâm hồn, lưu giữ ký ức của bao thế hệ.
Em từng thấy được mấy con này, kiểu như là em thấy rất là đẹp, rất là thiên nhiên luôn. Em cảm thấy vui với lại kiểu ngạc nhiên á, tại vì em chỉ thấy những mấy con vật này ở trên hình ảnh thôi, trên ti vi. Đây là cũng lần đầu tiên em thấy voi, cá sấu cũng như là hạc, con công. Muốn có thể thấy được nhiều động vật mà em chưa được thấy hơn, với lại có thể nhìn thấy những động vật kiểu nhìn nó hòa đồng với mọi người hơn, là tại vì em thấy có nhiều con nó hơi rụt rè. Theo mình á, thì thảo cầm viên có một cái vai trò khá là lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vì với cái mật độ sinh sống của thành phố khá là náo.
Nhiệt thì thảo cầm viên lại góp một phần làm cho cái không khí cũng như cái tinh thần của mình mỗi khi được ghé thăm thảo cầm viên được trở nên nhẹ nhàng và thoải mái hơn.
Thảo Cầm Viên còn được mệnh danh là một trong những lá phổi xanh lớn nhất của thành phố với hệ thực vật đa dạng, phong phú.
Tại đây có hơn 2.500 cây xanh với hơn 900 loài thực vật được bảo tồn.
Vào những ngày tiết trời oi bức, nơi đây trở thành điểm tránh nóng lý tưởng của người dân địa phương và đông đảo du khách. Kính thưa quý vị, sở hữu một không gian xanh rộng lớn ngay tại khu vực trung tâm thành phố.
Đến tham quan đông đảo mỗi ngày. Và nơi đây còn là một khu bảo tồn động thực vật lâu đời nhất tại Việt Nam và trên thế giới. Trải qua 160 năm hình thành và phát triển, Thảo Cầm Viên Sài Gòn đã trở thành một biểu tượng văn hóa đặc trưng và là một điểm đến độc đáo tại thành phố mang tên Bác. Được thành lập và xây dựng từ năm 1864, đến nay Thảo Cầm Viên Sài Gòn đã trải qua 160 năm hình thành phát triển.
Thăm lá phổi xanh Thảo Cầm Viên Sài Gòn và chiêm ngưỡng những loài động vật hoang dã đáng yêu sẽ mang đến nhiều ký ức khó quên đối với du khách khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, trong đời sống hàng ngày, nếu chúng ta tăng cường tái sử dụng các vật dụng, gia hạn thêm cho vòng đời của các sản phẩm thì sẽ giúp hạn chế rất nhiều rác thải.
Và thậm chí với họa sĩ Nguyễn Quốc Dân, việc tái chế không chỉ đơn thuần là tận dụng đồ vật đã qua sử dụng, mà anh còn biến chúng thành các tác phẩm nghệ thuật và tạo nên một không gian tái chế rất độc đáo.
Sau nhiều năm sáng tác ở thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2020, họa sĩ Nguyễn Quốc Dân trở về quê Hội An mở xưởng tái sinh để thỏa đam mê sáng tác, xây dựng dự án tạo vòng đời mới cho phế liệu.
Trong không gian này, bất cứ thứ gì bỏ đi cũng có thể là nguyên liệu sáng tạo của họa sĩ Nguyễn Quốc Dân.
Thông qua đôi bàn tay khéo léo, mài giũa uốn nắn của anh, rác tái chế biến thành tác phẩm nghệ thuật đặc sắc.
Những tác phẩm nghệ thuật từ phế liệu đã, đang và sẽ phần nào giúp mọi người hiểu về giá trị của những thứ bỏ đi và để cuộc sống tốt đẹp hơn. Một cái sáng tác về gọi là tái chế tái sinh thì nó khó hơn nhiều. Đó là chúng ta bản thân mình thì mình phải đi lụm nhặt mua là những cái đồ phế liệu bỏ đi.

Thật sự không tưởng tượng được người họa sĩ này đã mang lại đời sống mới cho rác thải.
Nó rất đặc biệt.
Thông qua trái tim mở.
Rộng với thiên nhiên và đôi bàn tay khéo léo của anh Dân.
Bạn sẽ không bao giờ tìm thấy sự trùng lặp ở từng tác phẩm.
Tôi từng ghé thăm nhiều bảo tàng, nhưng chưa có tác phẩm nào tương tự như thế.
Và mỗi thứ bỏ đi đều mang thông điệp hành động vì cuộc sống hành tinh. Quá thú vị.
Việc tạo dựng không gian có đời sống mới từ phế liệu đã khiến nơi đây trở thành điểm đến đầy thu hút.
Chỉ trong thời gian ngắn, xưởng tái chế của anh Dân đã trở thành điểm nhấn nổi bật đối với du khách.
Là rất tốt, tốt cho cộng đồng, tốt cho môi trường nữa.
Vì là những cái này thì nó dân đều đặt vào đó những cái linh hồn.
Thì mình thích những cái vấn đề đó cho nên là đã tìm đến dân.
Bên cạnh hoạt động nghệ thuật, để thỏa đam mê bản thân.
Họa sĩ Nguyễn Quốc Dân còn mong muốn lan tỏa hành động vì một không gian trong lành và môi trường xanh, bớt đi rác thải. Thì Dân nghĩ nếu như cái đây là nó trở thành một cái bảo tàng, mình không nói bảo tàng lớn mà bảo tàng nhỏ của cá nhân, lan tỏa được những điều chung tay vào cái ý thức về môi trường, thì đây là câu chuyện gọi là không riêng về cá nhân của Dân kể nữa, mà câu chuyện của.

mình không nói bảo tàng lớn mà bảo tàng nhỏ của cá nhân
lan tỏa nhận được những điều chung tay vào ý thức về môi trường
thì đây là câu chuyện không riêng về cá nhân của dân kể nữa
mà câu chuyện của người hồ an kể của việt nam kể cho bạn bè quốc tế

bởi anh luôn dành sự trân trọng đối với từng vật dụng ấy